Chống phá Đảng, chống phá nhà nước, để rồi phải trả giá bởi pháp luật nghiêm trị. Bùi Văn Thuận, quê quán tại xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thụy, tỉnh Hòa Bình. Khoảng từ năm 2000, sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông tại địa phương, Bùi Văn Thuận rời Hòa Bình xuống Hà Nội để tiếp tục học lên cao đẳng rồi đại học. Sau đó Thuận làm giáo viên hợp đồng cho một số trường tư thục trên địa bàn.
Thay vì mang tri thức phục vụ cho cuộc sống của chính bản thân và gia đình.
Thì Thuận lại trượt dài trên con đường lệch lạc tư tưởng.
Hắn thường xuyên đăng tải chia sẻ nhiều bài viết.
Hình ảnh với nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Bôi nhọ danh dự, uy tín hình ảnh của lãnh tụ Hồ Chí Minh và các lãnh đạo Đảng, Nhà nước các thời kỳ.
Bùi Văn Thuận công khai ủng hộ các hành vi.
Vi phạm pháp luật của các tổ chức chống phá đất nước như Việt Tân, Nâu hay tổ chức Hội Anh em Dân Chủ.
Do Nguyễn Văn Đài sinh năm 1969, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội khởi xướng và sáng lập.
Bùi Văn Thuận được Phạm Văn Trội, sinh năm 1972, trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Cũng là một trong những thành viên sáng lập ra Hội Anh em Dân Chủ, móc nối lôi kéo tham gia vào tổ chức.
Núp dưới danh nghĩa giám sát phản biện xã hội trong vai trò truyền thông.
Bùi Văn Thuận cùng các đối tượng lôi kéo kích động người dân tụ tập biểu tình gây rối an ninh trật tự tại thủ đô Hà Nội.
Ngày 5 tháng 4 năm 2018, Phạm Văn Trội, đối tượng lôi kéo Bùi Văn Thuận vào tổ chức.
Đã phải đứng trước vành móng ngựa để trả giá cho những hành vi coi thường pháp luật của mình.
Các đối tượng sáng lập ra tổ chức tự xưng là Hội Anh em Dân Chủ cũng đã lần lượt chịu án phạt tù.
Vì tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Trong đó Phạm Văn Trội lĩnh án 7 năm tù và chịu quản chế 1 năm.
Nhưng Bùi Văn Thuận đã không nhận thức được sự lệch lạc của mình mà tiếp tục có hoạt động chống phá.
Quãng thời gian đó, Thuận đã chuyển vào miền Nam ngấm ngầm hoạt động.
Đến tháng 4 năm 2018, Bùi Văn Thuận cùng vợ về quê vợ tại phường Mai Lâm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa để sinh sống.
Trong thời gian sinh sống tại đây, đối tượng tiếp tục có nhiều bài viết.
Chia sẻ bài viết, hình ảnh.
Xuyên tạc, bóp méo sự thật công tác chỉ đạo, điều hành của Đảng và nhà nước của các tỉnh, thành phố.
Đặc biệt từ sau đại hội 13 đến nay, tần suất ngày càng liên tục, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị của địa phương.
Gây bức xúc trong dư luận, bất an cho nhân dân.

trong thời gian sinh sống tại đây đối tượng tiếp tục có nhiều bài viết chia sẻ bài viết chia sẻ bài viết hình ảnh xuyên tạc bóp méo sự thật công tác điều hành của đảng và nhà nước của các tỉnh thành phố
trong thời gian sinh sống tại đây đối tượng tiếp tục có nhiều bài viết chia sẻ bài viết hình ảnh xuyên tạc điều hành của các tỉnh thành phố